Thủ tướng Chính phủ vừa yêu cầu Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải khẩn trương báo cáo tình hình triển khai hệ thống.
Thu phí dịch vụ sử dụng đường bộ theo hình thức điện tử tự động không dừng trước ngày 20 tháng 6.
Thủ tướng lưu ý, báo cáo phải nêu rõ tiến độ hoàn thành đối với từng trạm, khó khăn vướng mắc và trách nhiệm của các đơn vị có liên quan.
Biện pháp xử lý với các trường hợp không thực hiện đúng lộ trình, chuyển sang thu tự động không dừng.
Bộ Giao thông Vận tải sẽ sớm tham mưu chính phủ ban hành chỉ đạo tới cuối năm 2020.
Bắt buộc các phương tiện chưa dán thẻ thu phí không dừng, chưa nộp tiền vào thẻ sẽ phải đi vào làn thu tiền thủ công.
Hiện nay, giai đoạn đầu tiên lắp đặt thu phí không dừng đã thực hiện được 28 trạm, còn 15 trạm đang triển khai.
Giai đoạn 2, Bộ Giao thông Vận tải đấu thầu công khai, hiện các đơn vị tham gia đã khảo sát 33 trạm thu phí.
Theo cam kết thì nhà đầu tư sẽ hoàn thành trong tháng 12 năm 2020.
hiện nay cả nước đã có hơn bảy trăm linh ô tô đã sán thẻ thu phí không dừng